Trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam lần đầu tiên, sáng nay nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản đã tới Văn Miếu Quốc Tử Giám, trường đại học đầu tiên của Việt Nam để giao lưu với cựu học sinh sinh viên Việt Nam đã từng học tập tại Nhật Bản.
Tại buổi giao lưu, nhà vua Akihito và Hoàng hậu Michiko đã ân cần hỏi thăm cựu học sinh, sinh viên, điều dưỡng viên Việt Nam đã từng học tập, làm việc tại Nhật Bản.
Nhà vua và hoàng hậu đã hỏi thăm về sức khỏe, cảm nhận về con người và đời sống khi họ ở Nhật Bản và bày tỏ mong muốn cựu học sinh, sinh viên, điều dưỡng viên Việt Nam sẽ nỗ lực tiếp tục là cầu nối hữu nghị giữa nhân dân hai nước Việt Nam và Nhật Bản.
Các cựu học sinh, sinh viên, điều dưỡng viên Việt Nam được vinh dự gặp nhà vua và hoàng hậu đều cảm thấy rất tự hào và xúc động.
Của tôi cũng như của tất cả các bạn đã từng học ở Nhật Bản thì đây là một sự vinh dự rất là lớn.
Nó thể hiện cái sự.
Quan tâm của nhà vua và hoàng hậu đối với đất nước của chúng ta, mà đặc biệt nó diễn ra tại Văn Miếu Quốc Tử Giám, thì đây là một cái sự kiện rất là trọng thị, rất là có ý nghĩa.
Và cũng thể hiện sự quan tâm của nhà vua và đương nhiên là của nhân dân Nhật Bản đối với việc giao lưu con người, đào tạo nguồn nhân lực cho Việt Nam.
Và đào tạo những cái thế hệ nối tiếp nhau để thắt chặt hơn nữa cái mối quan hệ hữu nghị và hợp tác toàn diện.
Nói chuyện với cả nhà vua cũng như hoàng hậu Nhật Bản và em thực sự cảm thấy rất là hạnh phúc và vui mừng khi mà mình có được một cái cơ hội hiếm có trong đời này.
Trước đây khi mà du học ở Nhật Bản một năm thì em đã từng gặp nhà vua, nhưng mà từ rất là xa, tại hoàng cung trong dịp sinh nhật của người.
Xong tuy nhiên đây là lần đầu tiên em được tận mắt, được gặp, được nói chuyện và được bắt tay cả với nhà vua nữa.
Nên đối với em không có gì, em cảm giác là không có gì gọi là vinh dự hơn.
Chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam của nhà vua Nhật Bản và Hoàng hậu là một sự kiện quan trọng mang ý nghĩa biểu tượng.
Một dấu mốc lịch sử trong quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai nước, thể hiện tình cảm và sự quan tâm của Nhật Bản đối với đất nước và nhân dân Việt Nam.
Trong chuyến thăm, nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản cũng có nhiều hoạt động thăm hỏi, thăm quan các địa danh lịch sử văn hóa của Việt Nam.